Trưa ngày 20 tháng 9, Hà Nội ghi nhận thêm 3 ca mắc mới.
Số ca mắc mới từ 6 h đến 12 h ngày 20 tháng 9 ghi nhận trên địa bàn thành phố Hà Nội là 3 ca bệnh.
Trong đó có 2 ca tại khu vực phong tỏa và 1 ca tại khu cách ly.
Phân bố số ca mắc mới ghi nhận tại Hoàng Mai 2 ca, Long Biên 1 ca đều thuộc chùm F1.
Một của các trường hợp sàng lọc ho sốt.
NMD, nam, sinh năm 1995, 2 NTT, nữ, sinh năm 1991.
Cả hai bệnh nhân sống ở cùng địa chỉ 902 A5, trung cư Đền Lừ, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai.
Hai bệnh nhân cùng nhà sống trong khu vực phong tỏa đã cách ly và xét nghiệm âm tính.
Ngày 19 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm tiếp cho kết quả dương tính do CDC Hà Nội thực hiện.
Thứ ba là NTN, nữ, sinh năm 1988, địa chỉ tại số 6 trên 22 trên 94.
Kim Quan, Việt Hưng, Long Biên.
Bệnh nhân là F1 của NTH đã được cách ly tập trung và xét nghiệm âm tính.
Ngày 19 tháng 9, bệnh nhân có biểu hiện, triệu chứng được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính do CDC Hà Nội thực hiện.
Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, tổng số ca ghi nhận trên địa bàn thành phố Hà Nội là 3.928 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.598 ca, số ca mắc đối tượng đã được cách ly là 2.330 ca.
Ghi nhận trên đường Nguyễn Trãi, ngã tư Sở từ hơn 7 giờ ngày 20 tháng 9, lưu lượng phương tiện tăng dần trên cả hai chiều đường.
Mặt đường phủ kín các phương tiện trên đường Nguyễn Trãi hướng vào trung tâm thành phố.
7 giờ 30 phút sáng nay, ngã ba tỉnh lộ 70 giao khu đô thị Sa La Hà Đông, tình trạng ùn tắc cục bộ đã diễn ra.
Giao thông qua ngã ba này đi lại khó khăn do lượng phương tiện tăng đột biến.
Tại nút giao thông ngã tư Sở Trường Trinh, đường Láng đã xảy ra tình trạng ùn ứ.
Lượng người và phương tiện lưu thông tại đây đông, không đảm bảo giãn cách trong phòng chống dịch COVID-19.
Hà Nội đã tận dụng thời gian vàng để bóc tách F, xét nghiệm trên diện rộng, bao phủ tiêm chủng.
Tới thời điểm hiện tại, thành phố đã tăng các xã vùng xanh vàng, giảm vùng đỏ cam so với thời điểm ngày 6 tháng 9.
Tại buổi giao ban trực tuyến chiều 19 tháng 9, Phó Chủ tịch UBND tp Dương Đức Tuấn cho biết.
Sau ngày 21 tháng 9, Hà Nội sẽ xây dựng phương án phòng chống dịch theo hướng nới lỏng từng bước.
Để đảm bảo phòng chống dịch.
Việc nới lỏng đi kèm với kiểm soát chặt chẽ. Thành phố sẽ tiếp tục duy trì 23 chốt kiểm soát cửa ngõ ra vào thành phố.
Kết nối với các địa phương bạn.
Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn khẩn gửi các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã về việc thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trong và ngoài công lập đặt cảnh báo phòng chống dịch covid mười chín.
Ở mức cao nhất, tuyệt đối không lơ là chủ quan trước nguy cơ dịch bệnh, tổ chức thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Theo đúng chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín và Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Tục thực hiện nghiêm các nội dung chỉ đạo tại chỉ thị số 06 ngày 12 tháng 5 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Thường xuyên đánh giá việc thực hiện bệnh viện phòng khám.
An toàn phòng chống dịch COVID-19 theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế tại quyết định số 3088 ngày 16 tháng 7 năm 2020.
Quyết định số 4999 ngày 1 tháng 12 năm 2020 về việc ban hành bộ tiêu chí bệnh viện, phòng khám, phòng chống dịch covid mười chín.
Và các dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp, cập nhật báo cáo theo hướng dẫn của Bộ Y tế và báo cáo Sở Y tế một lần một tháng.
Tăng cường chỉ định xét nghiệm sớm SARS cov hai đối với người bệnh, người hỗ trợ chăm sóc người bệnh.
Nhân viên y tế có biểu hiện nghi ngờ như ho, sốt, khó thở, biểu hiện cúm.
Sàng lọc chỉ định xét nghiệm cho người bệnh điều trị ngoại trú, nội trú, lưu ý tại các khoa cấp cứu hồi sức tích cực.
Chạy thận chu kỳ, bệnh nhân cao tuổi, người mắc các bệnh mãn tính, hội chứng cúm, viêm phổi nặng, thở máy, v v.
Để chỉ định xét nghiệm SARS cov hai, cách ly kịp thời.
Tuyệt đối không để tình trạng phát hiện muộn ca bệnh, đồng thời thường xuyên kiểm tra giám sát việc thực hiện phòng chống COVID-19 tại các khoa phòng, bộ phận trong bệnh viện.
Đặc biệt lưu ý khu cách ly tiếp nhận các ca bệnh nghi ngờ, ca bệnh dương tính phải được kiểm soát chặt chẽ, tuyệt đối không để lây nhiễm chéo trong cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Các cơ sở y tế không được từ chối tiếp nhận bệnh nhân đi từ vùng dịch, ca nghi ngờ đến khám.
Tổ chức vùng đệm, các khu cách ly tạm thời để quản lý người bệnh đi từ vùng dịch, ca bệnh nghi ngờ trong lúc chờ kết quả xét nghiệm.
Sẵn sàng đảm bảo vật tư, trang thiết bị, thuốc để phục vụ cho người bệnh theo các tình huống diễn biến dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hà Nội sau ngày 21 tháng 9 không chia vùng nhưng vẫn duy trì 23 chốt kiểm soát.
Vừa qua, chủ trì giao ban trực tuyến giữa Sở Chỉ huy công tác phòng chống dịch COVID-19 của thành phố.
Với sở chỉ huy các sở ngành quận huyện thị xã.
Phó Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội Dương Đức Tuấn, Phó Chỉ huy trưởng Sở Chỉ huy công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đề nghị các quận, huyện, thị xã chủ động các phương án phòng chống dịch sau ngày 21 tháng 9.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho hay, sau ngày 21 tháng 9.
Thành phố Hà Nội sẽ xây dựng phương án, biện pháp phòng chống dịch phù hợp, khả thi.
Theo hướng nới lỏng từng bước để bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Thành phố sẽ giao các quận huyện chủ động xem xét, quyết định phê duyệt phương án phòng chống dịch ở địa phương.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, dự kiến sau ngày 21 tháng 9.
Thành phố Hà Nội sẽ không chia ba phân vùng nữa, mà nơi nào nguy cơ rất cao.
Có ca F sẽ trở thành điểm đỏ khoanh vùng với quy mô hẹp.
Điểm đỏ áp dụng theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Khu vực xuất hiện F và các gia đình lân cận phải phong tỏa cách ly y tế.
Khu vực lân cận là vùng vàng, còn lại là vùng xanh.
Việc kiểm soát dịch được thực hiện theo tinh thần thu hẹp tối đa vùng đỏ.
Bên cạnh việc nới lỏng, thành phố tiếp tục duy trì 23 chốt kiểm soát tại cửa ngõ thủ đô.
Hà Nội sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ để làm việc với các tỉnh thành phố lân cận.
Về việc phối hợp quản lý người ra vào thành phố.
Phó Chủ tịch Ubnd thành phố cũng lưu ý về nguy cơ xâm nhập dịch.
Từ các địa phương về Hà Nội qua đường bộ, đường thủy, đường hàng không.
Lộ trình, phương án cho học sinh sinh viên trở lại trường học tập.
Quản lý việc ra vào địa bàn, học sinh sinh viên, người lao động trên địa bàn của thủ đô.
Phương án phòng chống dịch tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, làng nghề.
Tiếp tục nghiên cứu việc đi lại của người dân, xét nghiệm tầm soát.
Tại các khu vực nguy cơ cao và nguy cơ rất cao.
Chú ý phương án tổ chức sản xuất trở lại an toàn.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng nhấn mạnh.
Sau ngày 21 tháng 9, thành phố dự kiến sẽ cơ bản cho các công trình xây dựng hoạt động trở lại.
Với các điều kiện cụ thể để đảm bảo an toàn, vì thế phải chủ động các phương án phòng chống dịch.
Các khu vực điểm đỏ sẽ không được xây dựng hoặc đang triển khai xây dựng mà có F0 thì phải dừng.
Thông tin tại cuộc họp, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Kể từ ngày 24 tháng 7, trong đợt đầu Hà Nội giãn cách xã hội để phòng dịch.
Trung bình ghi nhận có trên 71 ca mắc mới mỗi ngày.
Đến đợt giãn cách thứ tư chỉ còn trung bình 25 27 ca mỗi ngày.
Đến nay, 93% tổng số người dân từ 19 tuổi trở lên được tiêm vaccine mũi 1.
Gần 70% toàn dân số thành phố đã được tiêm vaccine ít nhất một mũi.
Trong chiến dịch vừa qua, thành phố đã xét nghiệm diện rộng trên 4 triệu người.
Để bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Tỷ lệ ca mắc ngoài cộng đồng đã giảm từ 50% xuống còn 10%.
Sau đó, thành phố tập trung xét nghiệm cho nguy cơ rất cao.
Xét nghiệm có trọng tâm, trọng điểm, còn các vùng khác xử lý linh hoạt.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho biết.
Từ các mốc thời gian của từng loại vaccine, thành phố sẽ tiếp tục triển khai.
Đảm bảo sẽ tiêm vaccine mũi 2 cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Dự kiến hoàn thành trong tháng 11 năm 2020.
Đây là điều kiện quan trọng để thực hiện mục tiêu kép.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu Sở Y tế.
Quan tâm nâng cao lực lượng cho trạm y tế gắn với trạng thái trạm y tế lưu động.
Như là vệ tinh của y tế cơ sở.
Về ổ dịch tại tổ 4 của phường Việt Hưng.
Tại cuộc họp, đại diện quận Long Biên cho biết.
Tính từ ngày 18 tháng 9 đến nay, ghi nhận tổng số 12 trường hợp f.
Đến nay, quận đã cho rà soát lại toàn bộ các khu vực có các trường hợp liên quan đến f.
Tiến hành khoanh vùng, phun khử khuẩn.
Cũng như lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc cho khoảng hơn 4.000 người tại khu vực này.
Và dự kiến vào ngày 20 tháng 9 sẽ có kết quả.
Đại diện quận Thanh Xuân cũng cho biết.
Tình hình ổ dịch tại ngõ 328, 330 đường Nguyễn Trãi đến nay đã cơ bản được kiểm soát.
Hiện nay tại khu vực này chỉ còn khoảng 100 người.
Chủ yếu là người già và mắc bệnh không thể di chuyển đi cách ly được.
Vì thế, quận đã tiến hành phun khử khuẩn toàn bộ hai ngõ này 2 đến 3 ngày một lần.
Để bảo đảm phòng chống dịch.
Cùng với đó, quận đang xây dựng kế hoạch để dự kiến.
Từ ngày 28 tháng 9 tới đây sẽ đón toàn bộ người dân đang cách ly tập trung.
Ở ký túc xá trường đại học FPT.
Khu công nghệ cao Hòa Lạc, huyện Thạch Thất trở về.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Dương Đức Tuấn cũng nêu rõ.
Kể từ ngày 24 tháng 7, trong đợt đầu Hà Nội giãn cách xã hội để phòng dịch.
Trung bình ghi nhận có 71,2 ca mắc mới mỗi ngày.
Đến đợt giãn cách thứ tư này chỉ còn trung bình 25 27 ca mỗi ngày.
Đến ngày 19 tháng 9, dự kiến cũng khoảng dưới 15 ca.
Thành phố cũng đặt mốc đến ngày 15 tháng 9.
Trên 93% người trên 18 tuổi tiêm mũi một.
Gần 70% toàn dân số đã được tiêm vaccine.
Qua chiến dịch thần tốc vừa qua.
Thành phố đã xét nghiệm diện rộng trên 4 triệu người.
Để phát hiện ca f và tỷ lệ ca mắc ngoài cộng đồng đã giảm xuống còn 10%.
Sau đó, thành phố đã điều chỉnh xét nghiệm theo hướng có trọng điểm.
Đúng đối tượng, khu vực nguy cơ.
Ông Dương Đức Tuấn thông tin, từ các mốc thời gian của từng loại vaccine.
Thành phố sẽ tiếp tục triển khai.
Đảm bảo sẽ tiêm vaccine mũi hai cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Hoàn thành dự kiến trong tháng 11 năm 2021.
Ông Tuấn nhấn mạnh, đây là điều kiện quan trọng để thực hiện mục tiêu kép.
Ngoài ra, ông Tuấn cho rằng.
Kinh nghiệm thực tế cho thấy việc nới lỏng phải đi kèm với kiểm soát chặt chẽ.
Thành phố sẽ tiếp tục duy trì 23 chốt kiểm soát cửa ngõ ra vào thủ đô.
Hà Nội cũng báo cáo thủ tướng để làm việc với các tỉnh thành phố lân cận.
Để phối hợp quản lý người ra vào thủ đô.
Các quận huyện thị xã chủ động xây dựng các phương án phòng chống dịch.
Sau ngày 21 tháng 9 theo hướng nới lỏng từng bước.
Để bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Trong đó các địa phương cần chú trọng triển khai việc quét mã QR.
Cùng với đó, các quận huyện cần chú trọng các phương án bảo đảm phòng chống dịch.
Cho các phương tiện đường bộ, đường hàng không về thành phố.
Với các trường học được trưng dụng làm nơi cách ly.
Phải tiến hành các biện pháp phòng dịch theo quy định.
Để sẵn sàng đón học sinh quay trở lại học tập.
Tiếp đó, Bộ Y tế đề nghị các địa phương quyết định nới lỏng giãn cách xã hội.
Theo nguyên tắc thực hiện có lộ trình và hạ cấp độ nguy cơ từng bước chắc chắn.
Bộ Y tế ra công điện khẩn quán triệt công tác xét nghiệm.
Bộ trưởng Bộ Y tế đã ký công văn số 14.
Gửi ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín các tỉnh thành phố.
Trong công điện, ông Nguyễn Thanh Long đề nghị các tỉnh thành phố.
Khẩn trương triển khai các chỉ đạo, kết luận của Chính phủ, Thủ tướng.
Và hướng dẫn của Bộ Y tế tại công điện số 14.
Ban hành vào ngày 15 tháng 9 trước đó.
Về xét nghiệm và một số biện pháp phòng chống dịch khi giãn cách xã hội.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Cần phổ biến đến tất cả các quận, huyện, xã, phường, thị trấn.
Tập trung thực hiện tại những địa bàn nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Các địa phương phải thường xuyên kiểm tra, giám sát để phát hiện sớm kịp thời.
Chấn chỉnh các hạn chế vướng mắc còn tồn tại.
Công điện của Bộ Y tế cũng nêu rõ trên cơ sở kết quả thực hiện.
Các địa phương quyết định việc nới lỏng giãn cách xã hội.
Theo nguyên tắc thực hiện có lộ trình và hạ dần cấp độ nguy cơ từng bước chắc chắn.
Tại những địa bàn nguy cơ vùng vàng và bình thường mới vùng xanh.
Các đơn vị thực hiện việc xét nghiệm với nhóm, địa điểm nguy cơ.
Để kịp thời điều chỉnh phù hợp biện pháp phòng chống dịch.
Trước đó, trong công điện số 1409, Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành phố.
Khi thực hiện giãn cách xã hội phải xác định được phạm vi, quy mô giãn cách.
Nguyên tắc là ở phạm vi nhỏ nhất, hẹp nhất có thể như thôn, xóm, tổ ấp, khu phố.
Bộ Y tế nhấn mạnh thần tốc xét nghiệm là then chốt, quan trọng nhằm sớm kiểm soát dịch.
Đối với các địa bàn nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, tức là vùng đỏ, vùng cam.
Địa phương phải xét nghiệm toàn bộ người dân trên địa bàn 3 lần trong 7 ngày.
Ưu tiên sử dụng xét nghiệm kháng nguyên nhanh để phát hiện f.
Nhằm cách ly nguồn lây nhiễm và điều trị kịp thời.
Các đơn vị có thể kết hợp xét nghiệm kháng nguyên nhanh và xét nghiệm real time PCR.
Các địa bàn còn lại thực hiện xét nghiệm từ 5 đến 7 ngày một lần.
Gộp mẫu theo điều kiện thực tiễn, theo hộ gia đình, phòng ở và các hộ liền kề.
Khi xét nghiệm real time PCR, các cơ sở phải đảm bảo trả kết quả trong thời gian 12 giờ.
Thực hiện xét nghiệm dứt điểm theo từng địa bàn và đảm bảo không để lây nhiễm chéo khi thực hiện lấy mẫu.
Các địa phương tập trung lực lượng lấy mẫu cho các địa bàn nguy cơ rất cao.
Nguy cơ cao, chia nhỏ điểm lấy mẫu, tổ chức nhiều đội lấy mẫu.
Việc lấy mẫu xét nghiệm kháng nguyên nhanh có thể được thực hiện bởi tình nguyện viên hoặc người dân.
Khẩn trương điều động lực lượng ở các địa bàn đang ở mức bình thường mới.
Để tập trung hỗ trợ lấy mẫu cho các địa bàn nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Trong công điện ngày 15 tháng 9, Bộ Y tế cũng đã nhấn mạnh các tỉnh thành phải thực hiện liên tục.
Việc đánh giá nguy cơ để quyết định việc giãn cách và nới lỏng giãn cách.
Việc nới lỏng giãn cách phải thực hiện từng bước, chắc chắn.
Và phải tiếp tục xét nghiệm tầm soát theo hướng dẫn của Bộ Y tế.